Tại Hà Nội, Tập đoàn Tài chính Welcome Hàn Quốc hợp tác cùng Quỹ đầu tư Việt Nam Silicon Valley.
Tổ chức chương trình FinTech Summit 2019 để các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo trong lĩnh vực công nghệ tài chính.
Có cơ hội đưa sản phẩm của mình đến gần với khách hàng mục tiêu.
Cũng như tìm kiếm những nguồn tài chính đầu tư tạo dựng và phát triển thương hiệu.
Fintech, công nghệ tài chính là một lĩnh vực hấp dẫn, tạo ra nhiều cơ hội cho cả start up và các nhà đầu tư.
Trong những năm trở lại đây, chỉ riêng khu vực châu Á Thái Bình Dương, các start up trong lĩnh vực fintech.
Đã thu hút hơn 15 tỷ đô la Mỹ trong năm 2018. Sớm nhận ra tầm quan trọng của các startup fintech.
Đối với sự tăng trưởng kinh tế, đặc biệt về tài chính và ngân hàng, chính phủ Việt Nam đã khuyến khích.
Thúc đẩy thực hiện nhiều chương trình, hội thảo, cuộc thi để kết nối và hỗ trợ cộng đồng startup fintech.
Tại FinTech Summit 2019 Demo Day, 10 startup tiềm năng đã trực tiếp trình bày, giới thiệu sản phẩm.
Trước các công ty, tập đoàn trong các lĩnh vực tài chính, công nghệ, tiêu dùng. Ngoài tổng giá trị giải thưởng.
Là 10.000 đô la Mỹ, các startup triển vọng sẽ có cơ hội thảo luận hợp tác với các ngân hàng.
Và đàm phán trực tiếp với các quỹ đầu tư uy tín.